Hơn 3 tháng kể từ khi nhà máy xử lý rác duy nhất của tỉnh Cà Mau tạm ngưng hoạt động.
Thì các địa phương trong tỉnh bố trí các bãi rác tạm để chứa rác.
Cho đến nay, lượng rác ứ đọng ngày càng nhiều khiến cuộc sống người dân bị đảo lộn vì ô nhiễm.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là bãi rác tạm của huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Trước đây là nơi tập kết rác để vận chuyển về nhà máy xử lý.
Nhưng hơn 3 tháng qua, lượng rác tồn đọng, ùn ứ ngày càng nhiều.
Thậm chí còn tràn ra mặt đường, khiến người dân bức xúc. Cái bãi rác này ô nhiễm môi trường lắm. Gió bài này là tôi mừng đó, chứ hổm gió này là tôi mang bệnh luôn á, nhức đầu nhức cổ chịu không nổi.
Trung bình mỗi ngày có hàng chục tấn rác được vận chuyển về bãi rác tạm Cái Nước để xử lý.
Mặc dù được che chắn tường rào.
Nhưng tình trạng ô nhiễm vẫn không cải thiện.
Đáng nói là bãi rác tạm nằm cạnh khu vực đông dân cư.
Ảnh hưởng lớn đến cuộc sống và sức khỏe người dân.
Mỗi lần rác lại đổ là đóng cửa lại là vô trong phòng không.
Nó hôi là không ngủ được luôn mà.
Mà làm sao cho mấy ông này làm sao mà cho nó hết hôi ra làm sao chứ.
Kiểu này riết dân chắc bệnh chết luôn.
Không chỉ ở Cái Nước mà bãi rác tạm ở các huyện khác trong tỉnh Cà Mau.
Cũng trong tình trạng tương tự. Mặc dù.
Chính quyền địa phương đã thực hiện nhiều biện pháp để xử lý.
Nhưng chỉ là giải pháp tạm thời.
Nếu nhà máy xử lý Cà Mau tiếp tục ngưng hoạt động.
Thì hầu hết các bãi rác hiện nay đều quá tải.
Sau khi cái nhà máy rác Cà Mau ngưng hoạt động.
Thì Ủy ban nhân dân thị trấn là cũng có tham mưu với Ủy ban nhân dân huyện.
Là thực hiện cái giải pháp bãi rác tạm.
Hiện nay thì cũng đã có gia cố và che chắn lại.
Đảm bảo với công tác vệ sinh môi trường là thu gom.
Được tiến hành đưa về bãi rác đảm bảo đúng theo quy định.
Và trong cái thời gian mà chờ nhà máy rác xử lý.
Để cho đảm bảo cái lượng rác thải tồn đọng trên địa bàn.
Thì hai cái đội thu gom rác và cũng như đội quản lý môi trường.
Cũng tích cực vận động bà con chúng ta là để rác đúng nơi quy định.
Để kéo về thực hiện cho nó đảm bảo cái vệ sinh môi trường.
Tại cuộc kiểm tra và làm việc với lãnh đạo tỉnh Cà Mau mới đây.
Đại diện chủ đầu tư nhà máy xử lý rác cho biết.
Việc sửa chữa nhà máy đã gần hoàn thiện.
Nhưng còn một số thiết bị nhập khẩu chưa về kịp.
Nên xin gia hạn thêm 3 tháng.
Bên cạnh đó, từ khi hoạt động đến nay.
Nhà máy đã thua lỗ hơn 130 tỷ đồng.
Nên xin nâng mức hỗ trợ xử lý rác.
Và giao thêm 10 hectare đất theo quy hoạch ban đầu.
Thực tế cho thấy nếu chính quyền và doanh nghiệp ở Cà Mau.
Không tìm được tiếng nói chung trong vấn đề xử lý rác.
Thì hậu quả người dân phải hứng chịu.